Trong những năm qua, Hội Nông dân xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã có nhiều việc làm thiết thực trong công tác vệ sinh môi trường.
Nâng cao sức khỏe của nhân dân, góp phần hoàn thành tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Đây là chiếc xe ép cuốn thủy lực chở rác đầu tiên trong huyện Nam Sách đang đi thu gom rác tại các hộ trong xã Nam Tân.
Chiếc xe này được một gia đình hội viên Hội Nông dân xã Nam Tân đầu tư để vận chuyển rác ra bãi rác tập trung của xã.
Nói chung là từ ngày có cái xe mà đi chuyên dụng rác ấy, thì là họ cũng làm là cũng rất là tốt.
Một tuần đôi lần họ đến họ thu gom cái rác thải nên là cũng rất là sạch sẽ.
Chứ không như mọi ngày là nó không có cái xe đấy thì là họ thu thập vào một chỗ là có khi phải để hàng tuần mới mang đi thì nó là cũng rất là ô nhiễm.
Nhưng từ ngày có cái xe ấy bây giờ là rất là sạch sẽ, cứ một tuần hai lần họ đến đâu là họ chở sạch đi đến đấy.
Thì là cứ.
Hàng ngày đến cái ngày mà họ chở đi này là bà con lại mang rác thải ra, họ chuyển đi.
Cho nên là cũng rất là sạch đẹp.
Trong những năm qua, Hội Nông dân xã Nam Tân đã tích cực tuyên truyền, vận động hội viên tham gia giữ gìn môi trường trên đồng ruộng, cộng đồng khu dân cư.
Qua đó tạo chuyển biến trong nhận thức của các cán bộ, hội viên và cộng đồng dân cư về những nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Và những hậu quả tiêu cực cho sức khỏe, đời sống trước mắt, lâu dài do ô nhiễm môi trường gây ra.
Hội nông dân là một trong những cái hội đoàn thể mà có số hội viên đông nhất trong các cái hội đoàn thể.
Thế thì căn cứ vào cái số lượng hội viên thì lãnh đạo Đảng ủy ban xã chúng tôi cũng đã tiến hành họp với ban thường vụ.
Ban Chấp hành Hội Nông dân tiến hành triển khai như vậy là cho các cái chi hội tuyên truyền đối với lại các cái hội viên của Hội Nông dân trong các cái.
Chi hội.
Tự các hội viên của các chi hội sẽ đảm bảo vệ sinh môi trường của gia đình nhà mình trong cái việc là thu gom rồi phân loại rác.
Thế và như vậy hàng tuần thì là hội nông dân cũng tiến hành kết hợp với hội phụ nữ tiến hành cái ngày thứ bảy xanh.
Cùng các hội đoàn thể để dọn vệ sinh môi trường cho trong khu vực toàn xã.
Phong trào nông dân tham gia bảo vệ môi trường đã có sức lan tỏa.
Tạo thành một phong trào thi đua, tự nguyện tham gia công tác vệ sinh môi trường trong sản xuất.
Nâng cao sức khỏe.
Đời sống của hội nông dân xã Nam Tân, từ đó đã góp phần quan trọng trong phong trào phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nông thôn mới ở địa phương.